Và sử dụng gạch không nung. Cùng với định hướng phát triển sản xuất gạch không nung, việc đầu tư vào máy móc, trang thiết bị cũng đang được các doanh nghiệp quan tâm.
Các nhà máy sản xuất thiết bị phục vụ sản xuất vật liệu xây không nung đã và đang phát triển khá mạnh.
Hiện đã có hàng chục cơ sở chế tạo thiết bị được đầu tư nâng cấp và ra đời trên cả nước.
Nhiều công ty chế tạo thiết bị của nước ngoài cũng đã mở văn phòng đại diện tại Việt Nam để bán thiết bị sản xuất vật liệu xây không nung.
Với các doanh nghiệp trực tiếp sản xuất, Ban quản lý dự án tăng cường sản xuất và sử dụng gạch không nung tại Việt Nam cũng đã tích cực hỗ trợ về nhiều mặt.
Đơn cử như hỗ trợ vay vốn cũng như các công nghệ sản xuất phù hợp với từng đơn vị.
Đầu tư công nghệ mới để tham gia sản xuất cái vật liệu xây không nung.
Bên cạnh đó thì Bộ cũng sẵn sàng hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước có thể thiết kế chế tạo các dây chuyền.
đầu tư công nghệ mới để tham gia sản xuất vật liệu xây không nung
Dự án thì có xây dựng các cái dự án trình diễn demo đem lại những cái tác động lan tỏa rất tốt.
Thì chúng tôi có làm các dự án demo ở Bắc Trung Nam.
Từ đó để các cái mô hình mà có cái điều kiện học tập và nâng cao cái chất lượng sản xuất cái gạch không nung.
Vấn đề công nghệ thì có hỗ trợ cho một số có nhà máy Đại Dũng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Là áp dụng cái sử dụng cái.
Năng lượng mặt trời là năng lượng tái.

Dưỡng hộ gạch bê tông trong cái quá trình sản xuất.
Hai là một số cái nhà máy thì có hỗ trợ về cái việc đưa sử dụng cái tro bay nhà máy nhiệt điện vào trong cái cấp phối để sản xuất vật liệu gạch không nung.
Trên cơ sở đấy thì góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường cũng như nâng cao chất lượng của cái sản xuất, nâng cao chất lượng của sản phẩm gạch không nung.
Với những ưu điểm riêng biệt, gạch không nung hiện đã dần thay thế gạch nung truyền thống.
Và được nhiều nhà thầu sử dụng để tạo ra các công trình xanh.
Trong đó có những dự án cao cấp như Lotte Center Hà Nội, khu đô thị Eco Park, Vinacomin Tower, The Palace de Lu, Tân Hoàng Minh, Zen Residence, Gamuda Land, nhà máy Samsung Thái Nguyên, Đại sứ quán Hàn Quốc.
Những kết quả này đã cho thấy tiềm năng và giá trị của vật liệu xây không nung đang từng bước được ghi nhận và trở thành sự lựa chọn cho sự phát triển bền vững của các nhà thầu cũng như các chủ đầu tư. Xin kính chào quý vị khán giả đến với chương trình Vì môi trường bền vững tuần này. Thưa quý vị, quyết định 567 QĐ-TTg ngày 28 tháng 4 năm
Duyệt vừa đến nay là vừa tròn 10 năm. Thì sau 10 năm thực hiện thì theo kết quả sơ bộ ban đầu của chúng tôi đánh giá là cơ bản là các cái chỉ tiêu của quyết định 567 thì của Thủ tướng Chính phủ đề ra là đã được thực hiện.
Việc thứ nhất là các cái việc đầu tư phát triển vật liệu xây không nung.
Chương trình 567 đã được từ chính phủ cho đến các bộ ngành.
Địa phương đồng tình ủng hộ và đặc biệt là các cái doanh nghiệp hưởng ứng bằng cách là đã đầu tư các cái nhà máy sản xuất vật liệu xây dựng không nung để đáp ứng cái chương trình phát triển vật liệu xây dựng không nung.
Điểm nữa là cái gạch không nung này đã đưa vào cái sản xuất thì trong cái quá trình 10 năm vừa qua đấy thì là một cái quá trình hoàn thiện trong cái việc nghiên cứu khoa học công nghệ để đưa các cái sản phẩm mới.
Các cái yếu tố khoa học công nghệ để đưa vào sản xuất, để khắc phục những cái nhược điểm của vật liệu không nung và phát triển nhiều loại vật liệu không nung nó có nhiều những cái tính năng ưu việt.
Và điểm nữa là các cái hệ thống tiêu chuẩn, quy chuẩn, định mức kinh tế kỹ thuật sử dụng các loại vật liệu xây dựng không nung thì trong 10 năm qua đã được từng bước một xây dựng và hoàn thiện.
Thì cái việc này là việc là có một cái vai trò rất là quan trọng.
Đối với là của Bộ Xây dựng là cơ quan được Chính phủ giao cho là chủ trì thực hiện cái chương trình 567.
Xây dựng và thực hiện cái chương trình 567 thì Bộ Xây dựng cũng đã trong những năm qua đã tham mưu để mà xây dựng các cái tiêu chuẩn đối với các sản phẩm vật liệu xây dựng.
Điểm thứ hai nữa là các định mức vật tư, định mức cho khối xây mà sử dụng vật liệu xây dựng không nung thì cũng đã được hoàn thiện từ năm hai nghìn.
vậy thì ông
Ông đánh giá như thế nào về cơ hội cũng như là thách thức khi mà chúng ta tiếp tục phát triển vật liệu xây dựng không nung ạ?
Trong thực tế hiện nay, cái việc phát triển vật liệu xây không nung thì nó có lợi ích cả về cho đất nước cũng như là tiết kiệm tài nguyên.
Thế nhưng mà trong thực tế sử dụng thì hiện nay nó cũng còn nhiều vấn đề.
Mặc dù là chính phủ đã có nhiều những cái giải pháp để mà hạn chế cái sản xuất gạch đất sét nung.
Thế nhưng mà cái việc đầu tư sản xuất.
Gạch đất sét nung hiện nay ở một số địa phương thì vẫn còn.
Và thứ hai nữa là cái lò mà sản xuất gạch đất sét nung theo cái công nghệ lạc hậu gây ô nhiễm môi trường.
Thì chính phủ cũng đã có nhiều năm đưa ra các cái quyết định, các cái chỉ thị để mà dừng các cái loại lò đó không được hoạt động.
Và không sản xuất ra gạch đất sét nung bằng các cái lò mà gây ô nhiễm môi trường.
Nhưng mà thực tế thì nhiều địa phương.
Hiện nay vẫn còn tồn tại.
Và cái việc là quyết định mà xử lý, xóa bỏ các loại lò ấy thì chủ trương của chính phủ.
Nhưng mà thuộc thẩm quyền giải quyết các vấn đề thì thuộc địa phương.
Cho nên cái việc này cũng phụ thuộc rất nhiều vào cái sự quyết liệt vào cuộc của các chính quyền địa phương.
Và chính vì vậy cho nên nhiều địa phương thì thực hiện rất tốt.
Nhưng nhiều địa phương hiện nay thì vẫn còn.
Thực hiện chưa tốt mà dẫn đến là các cái loại lò thủ công là nó vẫn còn tồn tại.
Mà chính vì vậy cho nên là gạch đất sét nung mà sản xuất theo cái công nghệ lò thủ công vẫn còn.
Và đây cũng là một cái thách thức đối với lại vật liệu xây không nung.
Bởi vì sản xuất gạch đất sét nung nó là sản phẩm thay thế tương ứng với lại gạch không nung.
Và trong khi đó thì gạch không nung thì hiện nay cũng có một số những cái sự phát triển nó không được đồng bộ.
Cho nên là.
Dẫn đến là nhiều những cái doanh nghiệp nhỏ đầu tư các loại máy móc thiết bị có công suất thấp.
Không hạn chế đầu tư về mặt khoa học công nghệ cũng như là kỹ thuật.
Cho nên làm ra sản phẩm gạch không nung nó không.
Chất lượng nó không được ổn định.
Và cũng không làm chứng nhận hợp quy theo tiêu chuẩn, theo quy định của nhà nước.
Cho nên dẫn đến là sản phẩm hàng hóa, vật liệu xây dựng không nung nó sản xuất ra thì nó chất lượng nó không ổn định.
Mà nó chất lượng không ổn định.
Thì nó dẫn đến ảnh hưởng đến chất lượng công trình.
Và ảnh hưởng chất lượng công trình thì dẫn đến là tác động rất là xấu đến cái quá trình phát triển sử dụng vật liệu xây dựng không nung trong thời gian vừa qua.
Thì đấy cũng là một cái thách thức rất là lớn đối với lại ngành, với việc quản lý và sản xuất vật liệu xây dựng không nung.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, gạch không nung được coi là một phần không thể thiếu trong xu thế phát triển bền vững của nhiều quốc gia.
Và nước ta cũng không phải là ngoại lệ.
Trên thị trường hiện nay thì không chỉ có gạch không nung mà ngày càng có nhiều doanh nghiệp tiến đến sản xuất nhiều chủng loại vật liệu xây không nung khác.
Thúc đẩy phát triển các loại vật liệu xây dựng bền vững hơn với môi trường.
Theo số liệu thống kê, hiện nay vật liệu xây không nung đang chiếm gần 30% thị phần vật liệu xây với nhiều chủng loại đa dạng.
Đáp ứng các nhu cầu khác nhau của các công trình xây dựng.
Trong đó, với gạch không nung nói riêng.
Gạch bê tông hay còn gọi là gạch xi măng cốt liệu đang chiếm trên 90% thị phần.
Đơn cử có thể kể đến các loại gạch như gạch bê tông khí chưng áp AAC với ưu điểm nhẹ, cách âm, cách nhiệt tốt.
Được sản xuất hoàn toàn bằng các nguyên liệu thân thiện môi trường.
Bao gồm các thạch anh, vôi, thạch cao nghiền mịn, xi măng, nước và chất tạo khí, bột nhôm.
Cát thạch anh có thể được thay thế bằng nguồn oxit silic khác hoặc tro bay.
Gạch AAC nhẹ hơn gạch xây đất sét nung từ 2 đến 3 lần và nhẹ hơn bê tông thường từ 4 đến 5 lần.
Cho phép giảm từ 12 đến 20% kết cấu móng, 15 đến 20% khối lượng thép cho kết cấu dầm và cột.
Dễ dàng vận chuyển, dễ dàng cắt, đục, xẻ rãnh để lắp đặt cáp điện, ống nước.
Thi công nhanh gấp từ 3 đến 5 lần so với gạch đặc đất sét nung, ít tốn vữa và không hoàn thiện.
Gạch bê tông bọt khí không trưng áp được sản xuất từ hỗn hợp phối liệu gồm xi măng.
Cát mịn, tro bay, chất tạo bọt hoặc tạo khí, nước, có hoặc không có phụ gia khoáng và phụ gia hóa học.
Đóng rắn trong điều kiện tự nhiên không trứng áp.
Gạch bê tông bọt khí có khả năng cách nhiệt, cách âm, chống cháy, giảm tải trọng công trình.
Tỷ trọng nhỏ giúp đẩy nhanh tiến độ thi công, tiết kiệm chi phí.
Ngoài gạch không nung, các doanh nghiệp sản xuất còn đưa ra thị trường các vật liệu xây không nung khác như tấm tường Acotec.
Được sản xuất theo công nghệ đùn ép từ hỗn hợp bê tông gồm cát, đá, xi măng, phụ gia.
Tấm tường Acotec có nhiều ưu điểm như cường độ và khả năng chống thấm cao hơn các loại gạch xây.
Chiều dày nhỏ, có nhiều lỗ rỗng tạo hình dọc theo chiều dài tấm nên trọng lượng trên 1 mét vuông tấm tường nhẹ hơn đáng kể.
So với tường xây bằng gạch truyền thống, nhẹ hơn tường gạch từ 2 đến 3 lần, giúp giảm tải trọng, tiết kiệm chi phí cho kết cấu chịu lực.
Tốc độ thi công nhanh hơn gấp 5 lần so với gạch truyền thống và gấp 2 lần so với tường gạch bê tông, rút ngắn thời gian thi công, tiết kiệm chi phí nhân công.
Ngoài ra còn có thể kể đến tấm tường AAC có cốt thép, tấm thạch cao là những cấu kiện không nung đang được ứng dụng rộng rãi trong các công trình xây dựng.
Thưa quý vị, trong 10 năm qua, gạch không nung đã từng bước đặt nền móng cho hàng ngàn công trình xây dựng trên cả nước, góp phần giảm thiểu tác động xấu đến với môi trường.
Đó là những thành quả mà chương trình 567 đã mang lại.
Trong đó, những doanh nghiệp trực tiếp sản xuất và những nhà thầu sử dụng gạch không nung trong xây dựng chính là những đơn vị đã góp phần không nhỏ vào thành công của dự án.
Và trong phần 2 của chương trình ngày hôm nay thì xin mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi trò chuyện với các vị khách mời.
Lời đầu tiên xin được trân trọng giới thiệu tiến sĩ Trần Bá Việt là nguyên Phó Viện trưởng Viện Khoa học Công nghệ Xây dựng, Bộ Xây dựng.
Và vị khách mời thứ hai là ông Trịnh Tùng Bách, Giám đốc Ban Nghiên cứu Phát triển Tập đoàn Capital House, chủ đầu tư của nhiều dự án bất động sản.
Và vị khách mời cuối cùng xin được trân trọng giới thiệu ông Trần Thanh Minh là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Vật liệu Xây dựng Toàn cầu.
Xin được chân thành cảm ơn tất cả các vị khách mời đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho ông Trần Thanh Minh, đó là với tư cách là một doanh nghiệp sản xuất gạch không nung.
Trong những năm qua thì ông đánh giá như thế nào về thị trường vật liệu xây không nung, có những cái thuận lợi và khó khăn gì ạ?
Cùng với sự quyết liệt của chính phủ và các ban ngành cũng như doanh nghiệp thì hiện nay đã hình thành được một cái thị trường gạch không nung.
Đáp ứng được các cái nhu cầu xây dựng của ngành bất động sản.
Bên cạnh đó thì các địa phương.
Cũng đã thấy được những cái lợi ích và những cái chủ trương đúng đắn của chính phủ trong việc phát triển vật liệu không nung.
Đồng thời cùng với cái nguyên vật liệu cũng rất sẵn và rất nhiều lựa chọn cho ngành phát triển ngành vật liệu không nung.
Khó khăn thì khá nhiều, những cái chủ trương mà được chính phủ phát động thì chưa thực sự đi sâu vào xuống được các địa phương để triển khai cùng với doanh nghiệp phát triển vật liệu không nung.
Giá thành sản phẩm thì tương đối thấp.
Dẫn đến cái việc cái đầu tư của doanh nghiệp cũng không đem lại được hiệu quả.
Đấy cũng là cái rào cản đối với các doanh nghiệp đầu tư sản xuất gạch không nung.
Đó là những cái chia sẻ của một doanh nghiệp sản xuất gạch không nung.
Thế còn đối với ông Trịnh Tùng Bách, tôi được biết được rằng là Capital House là nhà đầu tư dự án bất động sản cung cấp những cái sản phẩm công trình xanh và sử dụng vật liệu xây không nung.
Vậy thì theo ông là ưu điểm của vật liệu này là gì ạ?
Vâng, cảm ơn câu hỏi của chị. Đầu tiên là.
Capital House thì đã có kinh nghiệm sử dụng gạch không nung từ rất lâu rồi.
Từ những cái dự án đầu tiên của chúng tôi từ những năm 2017.
Đấy là hai dự án nhà ở xã hội Ecom 1 và Ecom 2.
Thì 100% chúng tôi sử dụng gạch không nung.
Từ tường bao ngoài là sử dụng gạch xi măng cốt liệu và ở tường trong là chúng tôi dùng gạch bê tông nhẹ AAC.
Thì qua cái quá trình sử dụng thì chúng tôi đầu tiên là trong quá trình nghiên cứu đã.
Thì chúng tôi, sản phẩm của chúng tôi là cho khách hàng, đúng không ạ?
Thì đầu tiên chúng tôi hướng đến khách hàng.
Rõ ràng là vật liệu không nung thì tính chất về cách âm, cách nhiệt tốt hơn vật liệu truyền thống rất là nhiều.
Khi mà cái vật liệu không nung thì đặc trưng của nó là có cái vách ngăn bằng không khí.
Thì cách âm cách nhiệt rất là tốt.
Nhẹ hơn thì sẽ tiết kiệm cho móng nhà hơn, đúng không ạ? Cho.
Cho cọc, cho móng.
Và một cái quan trọng nữa trong cái quá trình chúng tôi sử dụng là thời gian thi công thì có tốt hơn.
Phải nhìn nhận là có tốt hơn.
Đặc biệt là khi mà chúng tôi chuyển sang áp dụng từ viên gạch sang tấm tường thì lại thêm một ưu điểm nữa là.
Dùng tấm tường thì không phải chát, thì chúng tôi bớt hẳn một công đoạn chát đi.
Và bớt công đoạn chát đấy vô cùng quan trọng.
Nó không phải quan trọng ở giá thành đâu ạ, mà quan trọng ở vệ sinh công trường, sạch sẽ hơn rất là nhiều.
Thì đấy là những cái ưu điểm mà tôi nghĩ là vật liệu không nung đã đem lại cho chúng tôi rất là nhiều.
thế nhưng mà tuy nhiên thì bất cứ vấn đề nào cũng có hai mặt đúng không ạ
Thế thì cái câu chuyện khó khăn cũng như là hạn chế khi mà chúng ta sử dụng vật liệu không nung là gì ạ?
Vâng, chính xác ạ. Cái gì cũng có hai mặt của nó và chúng tôi thì nhìn thấy cả cái mặt trái nữa.
Bởi sao khi mà chúng tôi dùng gạch không nung như thế từ năm 2013 thì tôi nghĩ là ở đây có các anh đều chia sẻ là.
Tại cái thời điểm đấy thì rõ ràng là công nghệ và vật liệu của chúng ta chưa được tốt, chưa được hoàn thiện như bây giờ.
Thành ra là chúng tôi đối mặt với một cái vấn đề rất là lớn, đấy là chất lượng gạch.
chất lượng gạch
Chất lượng gạch thì nó kéo theo một chuyện là cái kiểm soát về thi công hay là đặc biệt là cái vấn đề về nứt.
Thì nếu mà chúng ta chỉ cần search trên mạng thôi là nứt do vật liệu không nung thì có rất rất nhiều kết quả.
Thì đấy cũng là một cái vấn đề mà chúng tôi phải đối mặt.
Và rõ ràng là khi mà đối mặt như thế thì không chỉ chủ đầu tư đối mặt đâu ạ.
Đối mặt với cả cái chuyện như thế là có cả người dân nữa, những khách hàng của chúng tôi.
Vào cái thời điểm 2013 thì gạch không nung thậm chí cái giá thành mà chúng tôi.
Chúng tôi mua thì còn cao hơn gạch nung ạ.
Cao hơn đâu đấy 10 đến 20% gì đấy tại thời điểm đó.
Tuy nhiên thì chúng tôi thậm chí là cái tiền công, tiền và công đi sửa những cái vết nứt thì cũng chiếm rất là nhiều.
Đấy là một cái bài toán mà cho đến bây giờ chúng tôi thực sự là vẫn chưa tìm ra được lời giải một cách hoàn hảo nhất.
Còn lại thì cơ bản là chúng tôi theo cái định hướng phát triển xanh của tập đoàn nói chung và của xã hội nói riêng thì.
Thì chúng tôi đều thống nhất là sẽ cố gắng là càng nhiều vật liệu không nung thì càng tốt trong công trình của mình.
Thưa tiến sĩ Trần Bá Việt, vừa rồi thì ông cũng lắng nghe chia sẻ của hai vị khách mời.
Một người thì là đại diện của doanh nghiệp sản xuất và một người thì là đại diện phía bên nhà thầu.
Thì ông đánh giá về những cái khó khăn cũng như là quan điểm của họ khi mà đề cập tới câu chuyện vật liệu không nung như thế nào?
Vật liệu không nung nó cũng có những cái tồn tại của nó.
Đó là vật liệu không nung là khác gạch đỏ.
Nếu mà chỉ xây vật liệu không nung giống như gạch đỏ thì chắc chắn nó sẽ có những khuyết tật xảy ra như các vị khách mời vừa chia sẻ.
Vật liệu không nung phải đi cùng với những cái phụ kiện và vật liệu phụ đi kèm.
Vật liệu không nung phải đi cùng với cái huấn luyện cho người thợ và kỹ thuật thiết kế thi công khác nhau.
Và bên cạnh đó phải có một số dụng cụ và thiết bị đi kèm.
Thế muốn sử dụng vật liệu không nung tốt thì chúng ta phải có một cái thiết kế kỹ thuật tốt.
Chúng ta phải có các cái vật liệu phụ và phụ kiện.
Chúng ta phải có cái thiết bị và dụng cụ.
Và cuối cùng chúng ta phải có tài liệu và tập huấn cho cái người giám sát, cho người công nhân.
Và cụ thể là cái người thợ, người ta xây được đúng theo cái kỹ thuật vật liệu không nung.
Ngoài ra thì vật liệu không nung trong cả nước ta có thể nói là có những vùng rất là sẵn những cái đá hoặc là cốt liệu hoặc những cái phế thải để chúng ta làm vật liệu không nung.
Nhưng có những vùng không có.
Ví dụ như là đặc biệt là miền Tây Nam Bộ thì rất là khó.
Cho nên những cái đó chúng ta lại phải sử dụng.
Một cái loại vật liệu không nung nhẹ hơn hoặc là chở từ nơi khác đến.
Điều ấy nó làm cho cái giá thành có thể là nó thiếu cạnh tranh.
Thế nhưng mà nhìn tổng thể thì ở nước ta thì cái phân bố về vật liệu không nung, nguồn để sản xuất vật liệu không nung khá là phổ biến.
Cho nên về lâu dài hoặc là những cái vùng mà có sẵn các cái cốt liệu cho vật liệu không nung thì giá thành nó sẽ cạnh tranh.
Thậm chí là rẻ hơn khá nhiều so với lại cái vật liệu nung.
Cái cuối cùng, cái ưu điểm cuối cùng ít người nhắc tới.
Đó là cái chu trình sử dụng vật liệu không nung.
Sau khi sử dụng vật liệu không nung khoảng 30 năm đến 50 năm hoặc là có thể lâu hơn đối với công trình, người ta có thể tái sử dụng lại.
Khi tái sử dụng lại thì cái việc sử dụng tái sử dụng lại nó đạt được 80, 90%, thậm chí 100% cái vật liệu đã sử dụng.
Nó giảm cái phế thải.
Trong khi đó thì gạch nung thì cái việc sử dụng lại là khó hơn.
Dù vẫn còn tồn tại những hạn chế nhưng mà rõ ràng là ưu điểm của vật liệu không nung thì chiếm phần lớn và chúng ta không thể phủ nhận được.
Cũng như là chính phủ thì cũng đã khuyến khích là sử dụng vật liệu không nung hiện nay cũng như là trong tương lai nữa.
Vậy thì theo ba vị khách mời, làm thế nào để chúng ta có những cái giải pháp để thúc đẩy sự phát triển của thị trường này đối với vật liệu không nung ạ?
Có ba cái giải pháp căn cơ nhất.
Giải pháp thứ nhất mà bây giờ chúng ta cần quan tâm.
Đầu tiên là những cái giải pháp về kỹ thuật.
Nâng cao chất lượng và ổn định chất lượng gạch.
Cái thứ hai là nâng cao chất lượng thiết kế thi công, chất lượng thi công, chất lượng giám sát cái công trình đó.
Thế và cuối cùng là đưa tới cái nhận thức của cái người sử dụng, cái người chủ đầu tư, người chủ đầu tư hoặc là người chủ sử dụng và cơ quan quản lý nhà nước trên địa bàn.
Để người ta nắm bắt được tốt hơn.
Cái quy trình thiết kế thi công và sử dụng và giám sát, tổ chức huấn luyện giám sát cái việc ấy tốt hơn.
Về phía doanh nghiệp chúng tôi thì chúng tôi nhìn vào bài toán thực tế hơn.
Ví dụ như là các công trình nhà nước thì phải đi đầu, phải làm gương.
Tôi thì quan điểm của tôi là như vậy.
Và nếu mà có xảy ra sự cố gì chẳng hạn, ví dụ như nứt, ví dụ như là thi công có vấn đề gì đúng không ạ?
Thì hãy chia sẻ thông tin đấy đến cho doanh nghiệp chúng tôi.
Chúng tôi cần những cái mô hình thực tế, những cái nghiên cứu thực tế để chúng tôi rất muốn áp dụng.
Chúng tôi là một doanh nghiệp rất muốn áp dụng ạ.
Tôi khẳng định lại là như vậy.
Tuy nhiên thì khi mà chúng tôi tìm hiểu thì có rất nhiều thông tin trái chiều.
Và như vậy thì bản thân người dân, người khách hàng của chúng tôi, chúng tôi sẽ ưu tiên khách hàng hơn, đúng không ạ?
Khi mà khách hàng cũng tìm hiểu, cũng sử dụng vật liệu như thế, có thể xảy ra tình trạng như vậy thì nó là một câu hỏi.
Mà tôi nghĩ là những cái công trình nhà nước nên đi đầu.
Và hãy cho chúng tôi.
Càng ngày càng nhiều hơn những kinh nghiệm, những bài học để có thể áp dụng vào thực tế.
Ngoài ra thì những cái chính sách khuyến khích hay là về công trình xanh hay là về tài chính vân vân.
Thì tôi nghĩ là nó là cần thiết ở cái giai đoạn đầu thôi.
Còn về sau này khi mà chúng ta nhận thức đầy đủ rồi.
Với những cái khoa học kỹ thuật tiến bộ hơn, chất lượng ngày càng cao hơn, đúng không ạ?
Thì tôi nghĩ là sớm hay muộn thì vật liệu không nung cũng sẽ thay thế vật liệu nung.
Với vai trò là một nhà sản xuất thì tôi cũng có bổ sung thêm một số ý kiến.
Trước hết là cái sự vào cuộc của các cái cơ quan địa phương, các cơ quan chính phủ địa phương phải rất quyết liệt.
Phải đồng hành cùng với doanh nghiệp sản xuất ra những cái sản phẩm đã được thị trường và xã hội khẳng định nó là cái lợi thế.
Bên cạnh đó thì cũng có một số những cái giải pháp nó cụ thể từ các cơ quan quản lý.
Ví dụ như là có những cái định hướng ngay từ khi làm hồ sơ thiết kế cho các dự án.
Hai là từ khi xét duyệt những hồ sơ cấp phép cũng đã phải có những cái định hướng.
để cho những cái hồ sơ thiết kế cho các dự án
Đầu tư người ta quan tâm hơn đến cái vật liệu không nung.
Vừa rồi thì tôi cũng có lắng nghe những chia sẻ của cả ba vị khách mời.
Và tôi thấy được rằng là hầu hết chúng ta đều nhấn mạnh vào cái câu chuyện là điều quan trọng là phải nâng cao nhận thức.
Phải thay đổi nhận thức của cả người dân cũng như là doanh nghiệp khi mà chúng ta hiểu được về hiệu quả của việc sử dụng vật liệu không nung.
Nhưng ở trong câu chuyện này thì tôi muốn nhấn mạnh về trình độ nguồn nhân lực kỹ thuật trong thiết kế và thi công.
Cũng như là nghiệm thu các công trình sử dụng vật liệu không nung hiện nay.
Thì theo tiến sĩ Trần Bá Việt, ông đánh giá như thế nào về cái nguồn nhân lực này?
Và có cách gì đó để mà nâng cao được chất lượng nguồn nhân lực này hay không?
Xin chia cái nguồn nhân lực ra làm hai nhóm.
Nhóm thứ nhất là cái nhân lực chất lượng cao, tức là kỹ thuật.
Gồm có các kỹ sư thiết kế, kỹ sư thi công và kỹ sư tư vấn giám sát.
Cũng như là đơn vị thẩm tra và đơn vị thẩm định là của sở hoặc là của Bộ Xây dựng.
Thì có thể nói thế này, tức là các kỹ sư này được học ở trong nhà trường.
Rồi cũng có một số kinh nghiệm.
Thậm chí thiết kế nhà cao tầng, thi công nhà cao tầng.
Nhưng mà người ta hầu như chưa được đào tạo hoặc là không tham gia các lớp đào tạo về vật liệu không nung.
Người ta chỉ quan tâm đến an toàn chịu lực của công trình thôi.
Hoặc là dáng vẻ kiến trúc của công trình thôi.
Mà chưa quan tâm tới các cái khối xây tường.
Tất nhiên là khối xây tường nó nứt nó cũng không sập đổ chết người.
Cho nên cái việc đầu tiên là quan tâm.
An toàn chịu lực là đúng.
Nhưng sau đó phải quan tâm đến an toàn của khối xây.
Và công năng của khối xây.
Thế thì những kỹ sư này là nhìn chung các cái lớp tập huấn là tôi ít thấy người ta đi học.
Mà chưa có chế tài để bắt người ta phải đi học.
Cái việc thứ hai là cái nhân lực kỹ thuật xây dựng cụ thể.
Tức là người công nhân.
Thì như các bạn biết là trong lĩnh vực đào tạo công nhân kỹ thuật hiện nay rất là khó khăn.
Đặc biệt là ngành xây dựng.
Mà trong ngành xây dựng thì đặc biệt khó khăn về kỹ thuật.
Về cái người thợ xây tường.
Họ chỉ học làm thép với làm bê tông.
Làm cốp pha.
Chứ còn học về xây chát tường là chủ yếu là lấy thợ nông nhàn.
Thế thợ nông nhàn thì người ta quen cái kỹ thuật xây gạch đỏ như thế nào người ta sẽ làm đúng như vậy.
Và người ta không được học.
Rồi người ta không được kiểm tra.
Rồi người ta không được thực hành.
Vậy thì cách làm không thể đúng được.
Bên cạnh đó.
Chủ đầu tư.
Tổng thầu thi công.
Do không nắm được.
Cho nên là người ta chỉ mua có mỗi cái gạch thôi.
Nếu mua gạch không nung phải mua các vật liệu phụ.
Và phụ kiện như tôi nói.
Nhưng người ta chỉ mua mỗi gạch thôi.
Và chỉ có mỗi gạch thôi.
Thì người thợ chỉ dùng mỗi gạch.
Và không có cái vật liệu phụ và các cái phụ kiện để dùng.
Và như vậy không thể chuẩn xác được.
Không thể đúng được.
Không thể đúng với cái quy trình của Bộ Xây dựng đã hướng dẫn.
Không thể đúng với các cái tiêu chuẩn của Bộ Xây dựng.
Và Bộ Khoa học Công nghệ đã ban hành.
Cho nên là cái chất lượng tường có thể nó bị không được đảm bảo chất lượng là như vậy.
Thì nguồn nhân lực hiện nay.
Tôi đề nghị là cần phải tập huấn cái lực lượng kỹ thuật.
Cái thứ hai là phải thực hành cho cái lực lượng công nhân xây dựng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của các vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Một lần nữa cũng cảm ơn các vị khách mời đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Như câu chuyện của các vị khách mời thì chúng ta có thể thấy.
Tuy là còn nhiều khó khăn và rất nhiều thách thức.
Nhưng trong 10 năm qua thì với sự nỗ lực của rất nhiều bên.
Gạch không nung đã dần trở thành vật liệu được cộng đồng đón nhận.
Và là bước tiến trong sự phát triển của ngành vật liệu xây dựng.
Sau 10 năm thực hiện quyết định 567 của Thủ tướng Chính phủ.
Cùng với sự hỗ trợ của Quỹ Môi trường Toàn cầu và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
Dự án tăng cường sản xuất và sử dụng gạch không nung tại Việt Nam.
đã đạt được những thành tựu quan trọng.
Trong đó, 26 khóa đào tạo đã được tổ chức tại các tỉnh, thành phố.
Tòa nhà đã sử dụng gạch không nung tại 20 tỉnh thành phố.
Triệu USD đã được Quỹ bảo vệ môi trường cho vay ưu đãi.
Và Vietinbank cho vay thương mại đến 33 doanh nghiệp.
Để đầu tư sản xuất gạch không nung.
Và quan trọng hơn cả là tăng cường sản xuất sử dụng gạch không nung.
Chính là góp phần làm giảm phát thải khí nhà kính.
Tái sử dụng cho xỉ làm nguyên vật liệu và bảo vệ đất nông nghiệp.
Dự án trong những năm triển khai đã làm giảm phát thải gần 2 triệu tấn CO2.
Ngoài ra, ở góc độ tăng cường năng lực dự án.
Cũng đã đào tạo cho khoảng 1.700 cán bộ địa phương và các kỹ sư, cán bộ quản lý kỹ thuật.
Bên cạnh đó, hàng triệu tấn phế thải công nghiệp từ các nhà máy nhiệt điện cũng đã được tận dụng.
Thị phần của vật liệu xây không nung đã tăng lên 28.
Những gì Việt Nam làm được rất đáng để có thể nhân rộng và áp dụng ở các nước khác.
UNDP luôn sẵn sàng đồng hành với chính phủ Việt Nam để hỗ trợ tiếp tục phát triển ngành vật liệu xây không nung.
Vượt qua nhiều khó khăn, cộng đồng xã hội đã có những quan tâm, thay đổi nhận thức về sản xuất và sử dụng các loại vật liệu xây không nung.
Đây được coi là một bước tiến mới của ngành vật liệu xây dựng, góp phần phát triển ngành xây dựng một cách bền vững.
Đồng thời đưa Việt Nam tiến thêm một bước để đạt được các mục tiêu phát triển bền vững và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, gạch không nung nói riêng và vật liệu xây không nung nói chung đã và đang dần khẳng định được ưu thế trong ngành xây dựng.
Và hy vọng trong tương lai, gạch không nung sẽ trở thành sự lựa chọn hàng đầu của các chủ đầu tư và đơn vị thi công, để ngày càng có nhiều hơn nữa những công trình xanh trên cả nước.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Vì môi trường bền vững tuần này cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.